Trong khi đó tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Tân Phước đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Cường.
Chú thành phố Mỹ Tho để điều tra làm rõ về hành vi trộm tài sản.
Ngày 6 tháng 3, Cường phát hiện một chiếc xe ô tô chở khách 49 chỗ ngồi mở cửa nên đã lẻn lên.
Phát hiện chìa khóa gắn trên xe nên Cường đã trộm xe, điều khiển về khu công nghiệp Mỹ Tho.
Thuộc xã Trung An, thành phố Mỹ Tho tìm nơi đậu.
Sau đó Cường bị chủ xe phát hiện báo công an xã Trung An.
Tại cơ quan công an, Cường khai do đang nợ tiền nên đã trộm xe ô tô để bán lấy tiền trả nợ.
Cường còn khai nhận trước đó cũng đã trộm một chiếc xe tải mang bán được 17 triệu đồng.